Nhằm kiểm soát tình hình, thành phố Hà Nội sẽ tăng cường khai báo y tế điện tử, quản lý thông tin người ra vào địa điểm bằng mã QR.
Cụ thể, các cơ quan đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ bắt buộc phải thực hiện tạo mã QR địa điểm tại địa chỉ tờ khai y tế.vn và kiểm soát người vào đơn vị bằng việc quét mã QR.
Công dân trên địa bàn bắt buộc phải quét mã QR khi vào các địa điểm công cộng, cơ quan đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ.
Trường hợp người dân không có điện thoại thông minh thì sử dụng căn cước công dân hoặc thẻ bảo hiểm y tế có mã QR để quét mã.
Trong giai đoạn chính phủ đang xây dựng ứng dụng chính thức duy nhất trên điện thoại thông minh, các tổ chức cá nhân sử dụng 4 ứng dụng bao gồm Bluezone, nCoV, Vietnam Health Declaration, VNeID để tạo và quét mã QR.
Công an thành phố phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, hướng dẫn đối với việc triển khai bảo đảm công tác phòng chống dịch, trong đó có tạo mã QR địa điểm, quét mã QR.
Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Trung tâm Công nghệ phòng chống COVID-19 quốc gia cung cấp tài khoản theo dõi số lượng địa điểm tạo mã QR, số lượng địa điểm có lượt quét mã QR cho các cơ quan đơn vị có liên quan khai thác phục vụ công tác quản lý.